Còn tại Trung Quốc, từ ngày 16 tháng 5, Trung tâm Tài chính Thượng Hải sẽ cho phép các doanh nghiệp.
Trung tâm thương mại, siêu thị, nhà thuốc mở cửa trở lại theo từng giai đoạn.
Sau nhiều tuần đóng cửa để ngăn chặn đại dịch COVID-19.
Theo Phó thị trưởng Thượng Hải Chen Tông, thời gian gần đây chính quyền thành phố cũng đang đẩy mạnh.
Việc mở cửa các doanh nghiệp và cho phép người lao động trở lại làm việc.
Để đảm bảo nguồn cung cấp mặt hàng thiết yếu.
Theo vị quan chức này, số địa điểm kinh doanh được vận hành trở lại trong thành phố.
Đã tăng từ mức thấp nhất là chưa đến 1.400 cơ sở lên 10.625 cơ sở.
Lượt giao hàng hàng ngày cũng tăng lên mức 5 triệu.
Các doanh nghiệp sẽ được phép mở cửa đợt này bao gồm trung tâm thương mại.
Chợ truyền thống và các hiệu làm tóc.
Các địa điểm như trung tâm thương mại, cửa hàng tiện ích, siêu thị, cửa hàng tạp hóa.
Và các nhà thuốc sẽ được phép mở cửa trở lại theo giai đoạn.
Trong khi các chợ truyền thống và các hiệu cắt tóc cũng được mở lại với công suất hạn chế.
Hiện vẫn chưa rõ người dân thành phố có được phép ra ngoài tự do.
Hay vẫn tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách.
Đây là đợt bùng phát dịch bệnh nghiêm trọng nhất tại Thượng Hải nói riêng.
và Trung Quốc nói chung trong vòng 2 năm qua.
Khoảng 25 triệu người dân thành phố được yêu cầu tuân thủ các biện pháp giãn cách.
để phòng dịch áp dụng từ đầu tháng 4.
Chính quyền Thượng Hải đặt mục tiêu dỡ bỏ hạn chế vào giữa tháng 5.
Khi không ghi nhận số ca mắc mới bên ngoài các trung tâm cách ly trong 3 ngày.
Số ca mắc mới tại Thượng Hải bắt đầu giảm với 166 ca nhiễm mới.
Và 1.203 ca không có triệu chứng ghi nhận trong ngày 14 tháng 5.
Việc ca mắc giảm và chính quyền quyết định mở lại một số hoạt động cho thấy.
Đây là những tín hiệu tích cực về dịch covid mười chín.
Trong suốt khoảng thời gian chiến đấu với virus vừa qua.